Theo lời mời của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sẽ thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Trước thềm chuyến thăm, trả lời báo chí, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam Konstantin Vakunov cho biết.
Trong gần 5 năm qua, quan hệ Việt-Nga đã được nâng tầm lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, đánh dấu bởi các cuộc đối thoại chính trị có chiều sâu trong khuôn khổ cấp cao.
Đại sứ Nga cho rằng chuyến thăm lần này mang ý nghĩa lớn lao bởi đây là chuyến thăm Nga chính thức đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trên cương vị người đứng đầu nhà nước.
Đại sứ Konstantin Vakunov cho biết các nhà lãnh đạo của Nga và Việt Nam sẽ tập trung thảo luận các vấn đề có thể hợp tác.
Phân tích xem hai bên đã hoạt động hiệu quả ở đâu, gặp khó khăn ở chỗ nào và tại sao.
Theo ông, nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của chuyến thăm lần này và phương hướng làm việc trong tương lai là tìm thêm cơ hội hợp tác.
Trong một số lĩnh vực như là năng lượng, công nghiệp, giao thông vận tải, công nghệ cao, nông nghiệp, công nghiệp chế biến và đặc biệt là hợp tác kỹ thuật quân sự.